Bộ Công Thương và Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh tổ chức tọa đàm về Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Liên minh châu Âu EVFTA.
Và vai trò của truyền thông.
Tham dự có đại diện lãnh đạo các vụ cục thuộc Bộ Công Thương, lãnh đạo Tp Hcm.
Đại diện lãnh đạo Hội Nhà báo thành phố, lãnh đạo các cơ quan thông tấn báo chí trung ương và địa phương.
Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Liên minh châu Âu là thỏa thuận thương mại tự do giữa Việt Nam.
Và 27 nước thành viên EU. Cùng với Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương, đây là hai hiệp định FTA.
Có phạm vi cam kết rộng và mức độ cam kết cao nhất của Việt Nam từ trước đến nay.
Hiệp định chuẩn bị đi vào thực thi trong bối cảnh xu hướng kinh tế, thương mại và thị trường có nhiều biến động khó lường.
Kỳ vọng mở đường cho doanh nghiệp Việt tiếp cận và khai thác hiệu quả thị trường đầy tiềm năng.
Với gần 500 triệu dân và GDP 18 tỷ đô la Mỹ.
Buổi tọa đàm là cơ hội để Bộ Công Thương chia sẻ nội dung quan trọng liên quan đến chiến lược.
Giải pháp cần thực hiện đồng bộ để qua cơ quan truyền thông chuyển đến người dân, doanh nghiệp, xã hội.
Mong muốn nghe những ý kiến đóng góp của sở ngành đơn vị của thành phố, cơ quan truyền thông trên địa bàn.
Để hoàn thiện chính sách, chiến lược. Tọa đàm trao đổi thẳng thắn những vấn đề thiết thực.
Các cơ quan báo chí, truyền thông sẽ tham gia tích cực trong việc tuyên truyền sâu rộng về hiệp định.
Để cộng đồng xã hội hiểu rõ, hiểu đúng và triển khai thực hiện hiệu quả.